ngoài việc được nguyễn trang kheo léo trong một trụ sở với vải che kín mít
Theo những người sinh sống cạnh khu dân cư này, hoạt động thâu đêm là chuyện rất bình thường với những quán game này. Ca của em là đến 11 giờ hết giờ. 11 giờ á? Thế xong 11 giờ đổi người khác trông à? Vâng, 11 giờ tia có người về đổi. Thế nhưng mà quán nhanh có qua đêm không? Quán này á? Vâng. Vâng, có. À, thâu đêm.
ngoài việc được nguyễn trang kheo léo trong một trụ sở với vải che kín mít
theo những người trông coi tại đây hoạt động của hệ thống này chưa bao giờ dừng lại dù là ngày hay đêm

Đặc biệt là với những người chơi còn trẻ tuổi. Đây là một địa điểm chơi game nổi tiếng tại Kiều Mai, Hà Nội.
Ngoài việc được ngụy trang khéo léo trong một trụ sở với vải che kín mít.
Theo những người trông coi tại đây, hoạt động của hệ thống này chưa bao giờ dừng lại, dù là ngày hay đêm.
Để được chơi thâu đêm, người chơi chỉ phải chi ra 30.000 đồng.
Cho một voucher mua tài khoản.
Cộng với những loại nước ngọt có ga xanh đỏ như thế này.
Để tăng thêm sự hài lòng cho khách hàng.
Những phòng hút thuốc được bố trí với diện tích lớn.
Tại đây, người chơi có thể sử dụng mọi loại thuốc lá.
Từ điện tử đến truyền thống.
Vì vậy, dù có rộng đến cả trăm mét vuông.
Căn phòng này không khi nào không có mùi khói thuốc.
Nếu mà mình mà chơi kiểu như là khách quen thì nó được giảm giá không?
Rồi khách quen thì nó cũng như ấy thôi.
Vì ở đây họ làm, họ thuê người ấy mà.
Họ thuê người trong thì có mà quen hay không quen họ cũng đâu có biết đâu.
Chẳng qua là có tối này thì nó có dịch vụ là combo đêm thì chẳng hạn.
Combo đêm là cái gì? 20.000 8 tiếng.
Thế trong quán này thì có.
Có phòng hút thuốc không?
Có một phòng chuyên
Còn ở trong đấy thì giá nó rẻ hơn.
Trường này có 5.000 một tiếng.
Ảnh hưởng với nòi giống.
Ảnh hưởng đến các bệnh lý về phổi.
Có những bệnh lý phải sau 10 năm, 20 năm.
Hút thuốc lá nó cứ biểu hiện ra bên ngoài.
Ví dụ ung thư, ví dụ như là bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Và những bệnh viêm phế quản mạn.
Thì đấy là những cái hậu quả của nó sau này.
Hậu quả hiện tại đối với người trẻ.
Mà chúng ta nhìn thấy người trẻ nhập viện.
Mà có liên quan thuốc lá.
Chỉ là một cái phần rất nhỏ trên bảng tăng đấy thôi.
Sau những trận đấu game thâu đêm suốt sáng.
Cùng thuốc lá và những thức uống có ga kích thích hưng phấn.
Của những game thủ.
Nửa đêm về sáng, những người chơi vạ vật ngủ.
Gục trên bàn game là hình ảnh không khó bắt gặp.
Ở bất kể quán game nào.
Bất chấp những nguy hại cho sức khỏe.
Những quy định của nhà nước về hoạt.
Kinh doanh internet.
Và những nguy cơ mất an toàn trật tự xã hội.
Những quán game thâu đêm vẫn diễn ra ở khắp mọi nơi.
Dưới nhiều hình thức che mắt các lực lượng chức năng.
Và ẩn chứa những nguy cơ mất an toàn.
Kỹ năng sống gần như bằng không.
Nhận thức chậm chạp và ngây ngô.
Đây dường như là một đứa trẻ chứ không phải là một thanh.
mà là một người đã trưởng thành
Năm nay cháu gần được 20 tuổi.
19 tuổi. À, 19 tuổi. 6 tháng. Những khi mà mình chơi game như vậy thì những cái hôm mà mình không ngủ được thì nó có xuất hiện tiếng nói trong đầu không? Dạ có ạ. À, thế ai đưa cháu vào bệnh viện tâm thần? Một bác sĩ khác đưa cháu vào đây.

Bạn bè không phải.